Chào quý vị và các bạn, với nhiều công trình lớn được đầu tư xây dựng trong thời gian qua đã làm thay đổi diện mạo và tầm vóc hệ thống cơ sở hạ tầng.
Giao thông vận tải cả nước, đóng góp quan trọng vào sự tăng trưởng của đất nước thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Tuy nhiên, trong giai đoạn phát triển mới, ngành giao thông vận tải cũng đang phải đối mặt với không ít khó khăn thách thức, đặc biệt là việc huy động nguồn vốn cho sự phát triển kết cấu hạ tầng.
Chương trình Giao thông kết nối hôm nay, chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu nội dung này.
Tiếp tục triển khai nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 12, ngành giao thông vận tải đã đặt ra một số chỉ tiêu và cơ bản là đạt được những kết quả bước đầu trên lĩnh vực phát triển, đặc biệt là lĩnh vực phát triển về hạ tầng giao thông.
tiếp tục triển khai nghị quyết đại hội đảng lần thứ mười hai ngành giao thông vận tải đã đặt ra một số chỉ tiêu và cơ bản là đạt được những kết quả bước đầu trên lĩnh vực phát triển về hạ tầng giao thông